Bộ Y tế cho biết đến 6 giờ sáng nay ngày 20 tháng 4, tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam là 268 trường hợp.
Như vậy, đã 4 ngày liên tiếp Việt Nam không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới.
Trong tổng số 268 trường hợp mắc COVID-19 tại Việt Nam, có 160 người từ nước ngoài, chiếm.
59,7%, 108 người lây nhiễm trong cộng đồng chiếm 40,3%, tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch.
Đang được theo dõi cách ly là 62.998 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 279 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 11.338 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú là 51.381 người.
Cũng theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2 là 13 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính với SARS-CoV-2 là 7 ca.